hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
COVID-19. Virus gây COVID-19 làm tổn thương tinh hoàn, giảm chất lượng tinh trùng, ảnh hưởng đời sống tình dục.
Kính chào quý vị và các bạn đã theo dõi chương trình trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Vừa rồi là những thông tin chính sẽ có trong chương trình.
Và ngay sau đây, như thường lệ, sẽ là cập nhật tình hình COVID-19 tại Việt Nam tối nay ngày 26 tháng 3.
Tính từ 16 h ngày 24 tháng 3 đến 16 h ngày 26 tháng 3.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Ghi nhận 103.126 ca nhiễm mới.
Trong đó 2 ca nhập cảnh.
Và 103.124 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 5.833 ca so với ngày trước đó.
Tại 63 tỉnh thành phố.
Có 70.760 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 9 623 ca.
Phú Thọ 4.679 ca.
Nghệ An 4 362 ca.
Bắc Giang 4 ca.
Yên Bái 3.995 ca.
Lào Cai 3.557 ca.
Đắk Lắc 3.443 ca.
Lạng Sơn 3 mười ca.
Thái Bình 2.865 ca.
Hà Giang 2.659 ca.
Quảng Ninh 2.640 ca.
Quảng Bình 2.626 ca.
Bắc Ninh 2.590 ca.
Vĩnh Phúc 2.582 ca.
Thái Nguyên 2.500 ca.
Sơn La 2.384 ca.
Tuyên Quang 2.180 ca.
Bắc Cạn 2.159 ca.
Hải Dương 1.952 ca.
Cao Bằng 1.949 ca.
cà mạc một chín trăm bốn mươi năm ca
Hưng Yên 1.830 ca.
Hòa Bình 1.815 ca.
Lâm Đồng 1.786 ca.
Bình Định 1.775 ca.
Lai Châu một sáu trăm linh.
Vĩnh Long 1.601 ca.
Điện Biên một năm trăm bốn.
Quảng Trị 1.537 ca.
Ninh Bình 1.521.
Hà Nam một.
bảy ca, Tây Ninh 1.338.
Bình Dương 1.229.
Thành phố Hồ Chí Minh một.
Bình Phước một bốn mươi năm.
Phú Yên 938.
Trà Vinh 933.
Hà Tĩnh 926.
Đắk Nông 826.
Nam Định 817.
Bến Tre 808.
Thanh Hóa 766.
thừa thiên huế một sáu trăm sáu mươi tám ca
Đà Nẵng 655.
Quảng Ngãi 651.
Bà Rịa Vũng Tàu sáu trăm linh.
khánh hòa một năm trăm ba mươi bốn ca
Hải Phòng 483.
Bình Thuận 375.
Quảng Nam 315.
Bạc Liêu hai trăm hai.
Kiên Giang một trăm bốn.
Đồng Nai một trăm linh.
Cần Thơ 83.
Sóc Trăng 78.
Ninh Thuận 43.
Hậu Giang ba mươi chín.
Đồng Tháp 27.
Và Tiền Giang 11.
Ngày 26 tháng 3, Sở Y tế Nam Định đăng ký bổ sung 55.179 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát bổ sung đầy đủ thông tin.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Hà Nội giảm 1.180, Hải Dương giảm 821, Bình Dương giảm 700.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Gia Lai tăng 1.945, Nghệ An tăng 339, Bắc Giang tăng 280.
Trung bình số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước trong 7 ngày qua là 123.363 ca trên một ngày.
Tình hình dịch Covid-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 8.919.557 ca nhiễm.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 121 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân có 1 triệu người thì có 90.294 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 8.911.846 ca.
Trong đó có 5.163.300 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là.
Hà Nội 1.250.016, thành phố Hồ Chí Minh 590.349, Nghệ An 373.065, Bình Dương 371.063 và Hải Dương ba trăm ba.
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 164.553 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi là.
5.166.117 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.353 ca.
Trong đó, thở oxy qua mặt nạ 2.135 ca, thở oxy dòng cao HFNC 304 ca, thở máy không xâm lấn 75 ca, thở máy xâm lấn 282 ca, ECMO 6 ca.
Số bệnh nhân tử vong tính từ 17 h 30 ngày 25 tháng 3 đến 17 h 30 ngày 26 tháng 3 ghi nhận 62 ca tử vong.
Tại Cà Mau 11, Bình Định 7 ca trong hai.
Bình Dương 4, Đà Nẵng 4 ca trong 2 ngày.
Trà Vinh 4 ca trong 2 ngày.
Phú Yên ba ca trong 2 ngày.
Bắc Giang 2, Bạc Liêu 2, Cao Bằng 2, Gia Lai 2, Hải Dương 2, Khánh Hòa 2, Lạng Sơn 2, Quảng Ninh 2, Tây Ninh 2, An Giang, Bà Rịa Vũng Tàu, Bến Tre, Hà Nội, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Nam, Sóc Trăng, Thái Bình, Thành phố Hồ Chí Minh và Vĩnh Long.
Mỗi tỉnh thành có một ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 63 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid.
Covid 19 tại Việt Nam tính đến nay là 42.258 ca, chiếm tỷ lệ 0,5% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 129 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ ba ASEAN.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư trong khối các nước ASEAN.
Mới đây, Sở Y tế tp Hcm cho biết, dịch COVID-19 trên cả nước vẫn trong giai đoạn chuyển tiếp giữa đại dịch và bệnh lưu hành.
SARS-CoV-2 liên tục biến đổi và ghi nhận các biến thể mới cần theo dõi chặt.
Về việc coi COVID-19 là bệnh thông thường thì hiện tại các chuyên gia vẫn đang đánh giá lại tình hình dịch.
Chỉ trong vòng một tháng kể từ khi biến thể BA2 của Omicron có mặt trên địa bàn.
Thành phố Hồ Chí Minh đã nhanh chóng ứng phó và có được những dấu hiệu khả quan về tình hình dịch Covid-19.
Trong lần công bố cấp độ dịch Covid-19 gần nhất, địa phương này đã xóa sổ những nơi thuộc cấp độ 3, vùng cam của dịch Covid-19.
Tại buổi họp báo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 và phục hồi kinh tế thành phố Hồ Chí Minh.
Mới đây, bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp Hcm cho biết.
Hiện tại, nhiều chuyên gia trên thế giới đang thảo luận và đề xuất coi Covid-19 là bệnh lưu hành hay bệnh đặc hữu.
Bộ Y tế vừa qua đã trao đổi cùng chuyên gia trong và ngoài nước, Tổ chức Y tế Thế giới.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Mỹ về nhận định, đánh giá tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Mới đây, Bộ Y tế cho biết đang xây dựng chiến lược phòng chống dịch COVID-19 giai đoạn
Trong đó nội dung quan trọng nghiên cứu, đánh giá, căn cứ tình hình dịch để chuyển biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Từ bệnh truyền nhiễm nhóm A sang bệnh truyền nhiễm nhóm B.
Hiện nay, mặc dù số ca mắc Covid-19 mới vẫn cao trên 100.000 ca một ngày.
Tuy nhiên, tỷ lệ bệnh nhân mắc bệnh nặng.
Tử vong lại rất thấp.
Dịch Covid-19 đã đạt đỉnh và có chiều hướng đi xuống.
Nhiều địa phương cho phép F không triệu chứng, triệu chứng nhẹ và F1 đi làm.
Học sinh thuộc diện F1 cũng đã được đến trường học tập.
Dù vậy nhưng chúng ta cũng tuyệt đối không được chủ quan, bởi nếu Covid-19 có được coi là bệnh thông thường.
Thì nó vẫn để lại những di chứng hết sức nguy hiểm.
Một số quốc gia sau khi dịch tạm lắng đã lại tái bùng phát mạnh mẽ trong thời gian gần đây.
Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng chức năng.
Vừa phát hiện 9.455 bộ test COVID-19 ngoại nhập các loại.
Chưa qua sử dụng, không hóa đơn chứng từ, không có số đăng ký lưu hành.
Không có giấy phép nhập khẩu, có nhãn gốc bằng tiếng nước ngoài.
Không có nhãn phụ bằng tiếng Việt Nam, không thực hiện niêm yết giá bán theo quy định.
Cơ quan chức năng đã tiến hành kiểm tra đối với địa điểm kinh doanh test covid mười chín.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạng thương mại dịch vụ LK.
Tại địa chỉ 17A đường Lê Tư, phường Phú Thọ Hòa, quận Tân Phú.
Kết quả kiểm tra đã phát hiện ra 9.455 bộ test COVID-19 ngoại nhập các loại.
Chưa qua sử dụng, không hóa đơn chứng từ, không có số đăng ký lưu hành.
Không có giấy phép nhập khẩu, có nhãn gốc bằng tiếng nước ngoài.
Không có nhãn phụ bằng tiếng Việt Nam, không thực hiện niêm yết giá bán theo quy định.
Ông Phú trình bày, toàn bộ hàng hóa nêu trên do một người Campuchia giới thiệu.
Cho công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ LK.
Toàn bộ hàng hóa trên không hóa đơn, chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Cục Quản lý thị trường tp hcm đã tạm giữ toàn bộ hàng hóa vi phạm nêu trên.
Và phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an tp hcm tiếp tục điều tra.
Xác minh làm rõ hành vi vi phạm để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong tình hình dịch Covid-19 tiếp tục diễn biến phức tạp.
Ngoài sự cố gắng của các cơ quan chức năng.
Người dân cũng cần cảnh giác tuyệt đối không mua những kit test không rõ nguồn gốc.
Kèm chất lượng, tạo điều kiện cho nhiều đối tượng trục lợi.
Thưa quý vị và các bạn, nhằm không để ảnh hưởng đến công việc sản xuất kinh doanh.
cũng như đáp ứng nhu cầu của người dân.
Nhiều F1 và F0 không triệu chứng ở Long An và Cà Mau vẫn đi làm.
Vậy tại sao thành phố Hồ Chí Minh không áp dụng biện pháp này?
Mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Tại một cuộc họp báo mới đây, ông Nguyễn Hồng Tâm.
Phó giám đốc điều hành Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cho biết.
Thành phố đã cho phép người tiếp xúc gần F1 được đi học, đi làm.
Các F1 này phải tiêm đủ mũi vaccine hoặc từng mắc covid mười chín.
Trong vòng 3 tháng, đồng thời theo dõi sức khỏe ít nhất 10 ngày.
Xét nghiệm vào ngày thứ năm hoặc khi có triệu chứng F1 di chuyển từ nơi lưu trú.
Đến nơi học tập, làm việc bằng phương tiện cá nhân.
Tránh tiếp xúc gần với những người thuộc nhóm nguy cơ, đeo khẩu trang, khử khuẩn.
Tuy nhiên, thành phố Hồ Chí Minh hiện vẫn chưa cho phép F không triệu chứng.
Hoặc triệu chứng nhẹ được đi học, đi làm như một số địa phương Long An, Cà Mau.
Theo ông Tâm, Bộ Y tế có đề xuất cho F đi làm nhưng chỉ trong hai tình huống.
Và kèm theo một số điều kiện đặc biệt.
Cụ thể, trên tinh thần tự nguyện, F có thể làm việc trực tuyến.
Hoặc làm việc ở khu điều trị f, thực hiện chặt chẽ các biện pháp phòng chống lây nhiễm.
Ông Tâm nói, không phải F nào cũng được đề xuất đi làm mà có điều kiện đi kèm.
Như vậy đến hiện tại, F không triệu chứng ở tp hcm vẫn chưa được phép đi làm.
Bởi chưa đáp ứng được các điều kiện đi kèm.
Quý vị và các bạn thân mến, tuy tình hình dịch vẫn còn phức tạp.
Nhưng thời gian gần đây, số ca F đã giảm mạnh.
Do đó, nhiều tỉnh đã quyết định cho học sinh trở lại học trực tiếp.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Đắk Nông cho biết đã có văn bản về việc thông báo.
Học sinh tiểu học và mầm non trên địa bàn tỉnh học trực tiếp từ ngày 28 tháng 3.
Theo đó, Sở Giáo dục và Đào tạo đảm bảo điều kiện tổ chức dạy học trực tiếp.
Tại các cơ sở giáo dục nên thông báo cho học sinh tiểu học, trẻ mầm non.
Trở lại trường học trực tiếp từ ngày 28 tháng 3 nhằm hoàn thành mục tiêu.
Cho năm học 2021-2022 đúng kế hoạch và bảo đảm chất lượng hiệu quả.
Tỉnh Phú Thọ ban hành văn bản chỉ đạo tổ chức dạy học phù hợp với tình hình.
Diễn biến dịch covid mười chín.
Theo đó, đối với giáo dục tiểu học, trung học cơ sở và trung học phổ thông.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ giao cho Ủy ban nhân dân các huyện, thị, thành phố.
Phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo, chỉ đạo các phòng giáo dục đào tạo.
Các cơ sở giáo dục trực thuộc phối hợp với cơ quan y tế đánh giá thực trạng.
Về tình hình dịch Covid 19 trên địa bàn.
Trong khi đó, tại Nghệ An, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh có văn bản hướng dẫn.
Về kế hoạch dạy học của tỉnh trong giai đoạn mới.
Theo đó, từ ngày 4 tháng 4, học sinh thuộc các bậc học từ mầm non, tiểu học.
Trung học cơ sở cho đến trung học phổ thông sẽ trở lại trường học trực tiếp.
Từ ngày bốn tháng 4.
Để đảm bảo an toàn cho học sinh trở lại trường, Sở Giáo dục và Đào tạo Nghệ An.
Yêu cầu các cơ sở giáo dục cần điều chỉnh chương trình chăm sóc dạy học.
Để đảm bảo kế hoạch năm học.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Sở Giáo dục và Đào tạo có văn bản hướng dẫn biện pháp y tế.
Với F1 đi làm đi học.
Theo đó, F1 đã được tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín hoặc đã từng mắc covid mười chín.
Trong vòng 3 tháng, được phép tiếp tục đi làm, đi học, phải tự theo dõi sức khỏe.
Ít nhất 10 ngày kể từ ngày tiếp xúc gần lần cuối với f.
Riêng với học sinh từ 12 tuổi trở xuống bao gồm học sinh khối 6 chưa tiêm vaccine.
Học sinh tiểu học nếu rơi vào đối tượng F1 vẫn phải thực hiện cách ly y tế.
Theo quy định với thời gian cách ly là 7 ngày, trừ những em đã từng mắc covid mười chín.
Trong vòng 3 tháng.
Ở Hà Nội, với tình hình dịch bệnh vẫn còn đang phức tạp dù số ca F đã giảm mạnh.
Ủy ban nhân dân thành phố đề nghị Sở Giáo dục và Đào tạo thường xuyên cập nhật văn bản.
Hướng dẫn của Bộ Y tế, Bộ Giáo dục và Đào tạo để có hướng dẫn cụ thể các địa phương.
Chủ động hơn nữa trong công tác đảm bảo phòng chống dịch cho học sinh từ lớp 7.
Đến lớp 12 học trực tiếp tại trường.
Về việc tổ chức bán trú, thành phố thống nhất chủ trương giao Sở Giáo dục và Đào tạo xem xét.
Bảo đảm phù hợp với tình hình thực tế trong công tác phòng chống dịch.
Hiện nay và điều kiện cụ thể của từng địa phương, trường, lớp được sự đồng thuận.
Của gia đình, phụ huynh học sinh, nhiều trường tại Hà Nội dự kiến tổ chức học bán trú.
Từ đầu tháng 4.
Còn tại Cần Thơ, mới đây Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ có công văn về việc cập nhật đánh giá.
Cấp độ dịch trên địa bàn thành phố gửi giám đốc sở, thủ trưởng cơ quan.
Ban ngành thành phố, Chủ tịch Ubnd quận, huyện, xã, phường, thị trấn.
Theo đó, cấp độ dịch trên địa bàn thành phố Cần Thơ có 79 xã phường thị trấn cấp 1.
Còn lại 4 phường có dịch ở cấp độ 2, gồm phường An Thới thuộc quận Bình Thủy.
Ba phường thuộc quận Ô Môn là Long Hưng, Thới An và Phước Thới.
Cấp độ dịch mới này áp dụng từ giờ ngày 26 tháng 3.
Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ cho biết, để đảm bảo công tác phòng chống dịch được triển khai.
Phù hợp với tinh thần nghị quyết 129.
Của chính phủ và đáp ứng với tình hình thực tế của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Ban hành kèm công văn này, các biện pháp hành chính áp dụng theo từng cấp độ dịch.
Thay thế cho các biện pháp hành chính được ban hành tại công văn 5568 ngày 30 tháng 10 năm 2021.
Theo đó, thành phố yêu cầu chung khi tham gia các hoạt động đối với công dân là thực hiện nghiêm.
Nguyên tắc 5K, sử dụng các ứng dụng công nghệ thông tin PC Covid, sổ sức khỏe điện tử, VNeID.
Để khai báo y tế.
Đăng ký tiêm chủng vaccine, khám chữa bệnh, khuyến khích mỗi người dân sử dụng các ứng dụng nêu trên.
Khi đến nơi đông người, nơi làm việc, học tập và sử dụng các dịch vụ thương mại.
Người dân tuân thủ điều kiện tiêm chủng, xét nghiệm theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Khi có triệu chứng liên quan đến covid 19 như sốt, ho, đau họng, mất vị giác, khứu giác.
Phải báo ngay cho cơ sở y tế nơi gần nhất để được khám sàng lọc hoặc gọi tổng đài 10.
Để được tư vấn hỗ trợ, tuân thủ việc cách ly y tế đối với ca bệnh covid mười chín.
Và các trường hợp tiếp xúc gần theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Như vậy, theo đánh giá mới nhất về cấp độ dịch bệnh.
Thì Cần Thơ vẫn còn 4 phường có dịch Covid-19 ở cấp độ 2.
Người dân cần tiếp tục nâng cao ý thức phòng chống dịch để sớm đẩy lùi Covid-19.
Xin chuyển sang phần nội dung đáng chú ý khác.
Tại Cà Mau, thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Cà Mau cho biết.
Đơn vị nhận được phản ánh tình trạng mạo danh nhân viên của trung tâm.
Gọi điện xác nhận thông tin cá nhân của người dân để yêu cầu đi nhận kết quả xét nghiệm COVID-19.
Người dân hết sức lưu ý.
Chị T, ngụ thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau cho biết.
Mới đây, có một số máy lạ gọi điện thông báo cho chị về việc đi nhận kết quả xét nghiệm RT-PCR COVID-19.
Người này gọi đến và tự nhận là nhân viên của CDC Cà Mau.
Chị Tê nói, sau khi tôi bắt máy, người này cho biết, trước đó tôi.
Có đến trung tâm để xét nghiệm PCR covid mười chín, nhưng tôi không ở lại chờ kết quả mà lại bỏ về.
Trong khi tôi không hề đi làm xét nghiệm covid mười chín.
Khi chị T tỏ ra bức xúc vì không đi làm xét nghiệm thì người gọi điện lấy lý do.
Để tránh thông báo nhầm kết quả cần xác nhận lại một số thông tin của chị T.
Như họ tên, ngày sinh, số chứng minh nhân dân.
Như vậy, các thông tin cá nhân của chị T đã bị người lạ nắm được một cách dễ dàng.
CDC Cà Mau khẳng định đây là cuộc gọi lừa đảo và người dân cần cảnh giác cao độ.
Thông thường khi người dân đến làm xét nghiệm RT-PCR COVID-19.
Thì trung tâm sẽ hẹn đến nhận kết quả sau 24 giờ tại CDC Cà Mau.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh rối ren, thời gian gần đây.
Nhiều đối tượng đã sử dụng nhiều thủ đoạn để trục lợi cá nhân.
Người dân cần hết sức lưu ý tránh để đối tượng xấu lợi dụng.
Phần cuối bản tin cũng là những thông tin đang được nhiều người quan tâm.
Đó là triệu chứng tổn thương tinh hoàn thường gặp ở bệnh nhân nam từng nhiễm COVID.
Tại khoa Nam học Bệnh viện Bình Dân tp hcm.
Trung bình mỗi ngày có khoảng 5 bệnh nhân nam sau khỏi COVID-19.
Đến khám và than phiền bị bệnh rối loạn cương dương.
Giảm ham muốn tình dục ảnh hưởng đến việc có con.
Qua khai thác, các bác sĩ tại Bệnh viện Bình Dân Tp Hcm nhận thấy.
Những bệnh nhân trên đều từng nhiễm COVID-19 mức độ nhẹ và trung bình.
Chưa ghi nhận bệnh nặng, từng thở máy hay thở oxy.
Tiến sĩ bác sĩ Mai Bá Tiến Dũng, trưởng khoa Nam học Bệnh viện Bình Dân.
Thành phố Hồ Chí Minh cho biết thêm. Tại bệnh viện, các bệnh nhân được.
Khám tư vấn đánh giá các than phiền về rối loạn tình dục.
Thực hiện các xét nghiệm đánh giá nội tiết sinh sản và điều trị.
Tùy theo thương tổn sinh bệnh học, nội tiết, mạch máu, tâm lý của người bệnh.
Đồng thời, bác sĩ cũng tư vấn cho người bệnh về những tác động.
Do hậu Covid-19 đến toàn thân và sức khỏe nam giới.
Trong đó vô sinh nam là một vấn đề cần được đánh giá.
Tiến sĩ Thân Mạnh Hùng, Phó trưởng khoa cấp cứu.
Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương Hà Nội chia sẻ.
Tôi không thuộc chuyên khoa nam học.
Nhưng trong quá trình làm việc, tôi nghe nhiều nam bệnh nhân than phiền rằng.
Bản thân bị rối loạn cương dương, giảm nhu cầu sinh lý sau nhiễm Covid-19.
Tại Việt Nam, hiện chưa có báo cáo nghiên cứu về vấn đề này.
Nhưng thực tế ghi nhận có mối liên hệ giữa Covid-19 và sức khỏe sinh sản nam giới suy giảm.
Tiến sĩ Hùng dẫn một số bài nghiên cứu nước ngoài nổi tiếng năm 2021 liên quan về vấn đề này.
Trong đó nêu tỷ lệ rối loạn cương dương ở nhóm sau khi nhiễm COVID-19 là 28.
So với 9,4% ở nhóm không nhiễm covid mười chín.
Nồng độ testosterone toàn phần ở ngưỡng gợi ý suy giảm sinh dục được quan sát thấy ở 55% bệnh nhân.
Một bài báo cũng nêu ra tỷ lệ giảm nồng độ testosterone chiếm khoảng 24%.
Và điều này có thể sẽ ảnh hưởng tới nhu cầu sinh lý.
Tiến sĩ Hùng nhấn mạnh, cần lưu ý rằng việc giảm nồng độ testosterone.
Có thể ảnh hưởng đến nhu cầu sinh lý nam giới, chứ không phải sẽ ảnh hưởng 100%.
Và việc giảm testosterone này chưa có bằng chứng dẫn đến mệt mỏi hay các biểu hiện khác.
Đối với nam giới, nhiều bằng chứng đã tìm thấy virus COVID-19 gây tổn thương.
Tại tinh hoàn của nam giới bị nhiễm COVID-19.
Chất lượng tinh trùng giảm đáng kể ở những bệnh nhân sau nhiễm COVID-19.
Bên cạnh đó, giãn cách xã hội kết hợp áp lực bệnh tật và kinh tế đời sống xã hội.
Gây ra stress căng thẳng kéo dài nếu không được giải tỏa.
Gây giảm ham muốn, hứng thú tình dục ở cả nam và nữ.
Có nhiều bằng chứng về rối loạn cương dương ở nam giới trong giai đoạn giãn cách xã hội.
Chính vì thế, những người từng mắc Covid-19 hãy lắng nghe cơ thể mình.
Đến gặp bác sĩ để được thăm khám và tư vấn điều trị khi có các dấu hiệu.
Quý vị và các bạn thân mến, hậu Covid-19 là điều không thể tránh khỏi.
Đối với những người từng nhiễm bệnh.
Thế nên chúng ta không có gì phải tự ti về những biến chứng này.
Hãy đến gặp bác sĩ để được tư vấn và điều trị sớm nhất có thể.
Để cải thiện tình hình sức khỏe.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
Xin chào và gặp lại.